Có thái độ mềm dẻo và tận tụy, giải đáp mọi thắc mắc trong cái phạm vi chức năng thẩm quyền của mình để nhân dân có thể hiểu được những vấn đề mà vướng mắc và luôn luôn là có sự kiên nhẫn trước những trường hợp mà như hôm trước các anh có thể đọc một số bài báo là hành khách rất là nóng tính, nhưng mà cán bộ chúng tôi là rất là biết mềm dẻo và giải thích rất cặn kẽ cho hành khách đấy. Là một trong những lực lượng làm nhiệm vụ quản lý xuất nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế sân bay Nội Bài, từ hơn một tháng nay, các cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã phối hợp với các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Kiên nhẫn giải thích, sẵn sàng phục vụ người nhập cảnh với tinh thần chu đáo nhất, áp lực nơi tuyến đầu trong phòng chống dịch bệnh.
Cùng với đó là những nguy cơ tiềm ẩn lây nhiễm dịch bệnh.
Đã có không ít chiến sĩ của đơn vị phải cách ly, có trường hợp hiện vẫn đang hồi hộp chờ kết quả xét nghiệm dịch bệnh.
Nhưng họ đã nỗ lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Cơ bản anh em đã xác định được là cái tính chất nguy hiểm của cái sự lây lan.
Nên là anh em cũng đã chủ động là mang khăn gói, quần áo lên ở tập trung tại đơn vị từ những ngày đầu chống dịch rồi.
Và các đồng chí phải nói là từ 1 tháng rưỡi đến 2 tháng là chưa về nhà, chưa thăm vợ con.
Mặc dù là cũng có những trường hợp các đồng chí khi tiếp xúc với các bệnh nhân dương tính.
F0 thì các đồng chí là thuộc diện F1 là phải đưa đi cách ly cũng như là xét nghiệm ở bệnh viện nhiệt đới.
Thì trong cái quá trình chờ kết quả xét nghiệm thì kể cả tập thể lãnh đạo đơn vị cũng như cá nhân các đồng chí.
Và các đồng nghiệp, các đồng đội khác là cũng đều có những cái lo lắng là chờ cái kết quả.
Nó thực sự là một cái câu chuyện giữa dương tính và âm tính. Đó thì.
Mặc dù vậy nhưng chúng tôi vẫn phải xác định là công tác chuyên môn cũng như nhiệm vụ cho lãnh đạo cấp trên giao.
Thì vẫn phải hoàn thành một cách xuất sắc nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thời gian tới, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài dự kiến sẽ thực hiện thêm nhiều biện pháp tăng cường ứng trực.
Thậm chí chia ca trực kéo dài 14 ngày để đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ quản lý xuất nhập cảnh.
Ngăn ngừa phòng chống dịch, đồng thời đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ của đơn vị khi thực hiện nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi hàng loạt những ca nhiễm COVID-19 được công bố thì nhiều thông tin khác nhau về bệnh nhân.
Được mạng xã hội lan truyền với tốc độ chóng mặt.
Hàng trăm những dòng trạng thái, trong đó có nhiều thông tin nêu về lịch trình hoạt động của các bệnh nhân.
Đã được các anh hùng bàn phím đua nhau bình luận và chia sẻ.
Thế nhưng trong vô vàn những dòng trạng thái đó thì rất nhiều thông tin không đúng sự thật.
Không có căn cứ gây nên rất nhiều hiệu ứng tiêu cực cho xã hội cũng như cộng đồng.
Cái thông tin mà khi mà bạn bè tôi đọc được như vậy mà xong rồi họ đã đi lan truyền và họ nói chuyện với nhau thôi chẳng hạn, thì cái điều đấy thì vô tình đã là làm gây hoang mang cho tất cả mọi người rồi. Họ đồn đến hàng trăm tin, họ phân tích rồi tình tiết ly kỳ như là chuyện nhà mình.
Tôi thì có xem qua, tiếp nhận và cũng chỉ để đấy thôi.
Tại vì là theo tôi ấy, những cái tin nào mà có văn bản của nhà nước hoặc là của Thủ tướng Chính phủ thì mình hãy nên tin.
Còn đâu thì anh hùng bàn phím mà.
Nạn tin tặc bây giờ còn nhiều, còn đáng sợ hơn rất là nhiều.
Hiện nay tại nước ta, con số nhiễm Covid-19 mới chỉ dừng lại ở con số hàng chục.
Trong đó có 17 người đã được chữa khỏi và chưa có ai tử vong vì căn bệnh này.
Nhưng số người vi phạm, số người bị xử phạt về hành vi đưa thông tin sai sự thật còn nhiều hơn số ca nhiễm bệnh. Đây là những hành vi sẽ bị xử phạt hành chính lên từ 20 đến 30 triệu đồng và đối với cá nhân thì là đấy thường là mười mấy triệu, bằng 1/2. Và quan trọng hơn là bạn sẽ làm chính.
Môi trường mạng là không gian ảo, nhưng phát ngôn trên không gian mạng không hề ảo, bởi đằng sau đó là những người thật.
Dịch bệnh có thể rất đáng lo ngại, nhưng dịch bệnh tin giả trên mạng xã hội còn nguy hiểm hơn vì nó thúc đẩy hành vi thật trong xã hội.
Vì cộng đồng, vì sự cố gắng của những anh hùng ở đầu chiến tuyến, hãy chia sẻ thông tin có trách nhiệm.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, sự hoành hành của tin đồn không chính xác.
Hoặc cũng có thể là sự sợ hãi thái quá của một số người vô hình chung đã làm cho công tác phòng chống dịch bệnh trở nên khó khăn hơn.
Thậm chí là một vài thời điểm, nỗi sợ.
Virus tin giả có lẽ còn lớn hơn nhiều đối với dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, trước những biện pháp phòng chống dịch bệnh quyết liệt của chính phủ, các bộ, ban ngành đã áp dụng trong thời gian vừa qua.
Thì người dân đang hoàn toàn tin tưởng vào thắng lợi của công tác phòng chống dịch và cảnh giác trước những tin đồn thất thiệt.
Thông tin này được lan truyền trên mạng xã hội thời gian qua khiến không ít người hoang mang.
Tuy nhiên cũng không ít người cảnh giác kiểm chứng lại tin đồn này.
Em thì thường xem.
Ở các trang mạng lớn như là ANTV hoặc là Vietnamnet.
Còn những cái tin giả trên Facebook thì gần như em không quan tâm lắm.
Ngồi nghỉ ngơi, ông Giật đang tranh thủ cài ứng dụng Hà Nội Smart City của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trên điện thoại của mình.
Để theo dõi thông tin chính thống về dịch covid mười chín.
Ngoài cập nhật thông tin, vị trí của tất cả những người nhiễm covid mười chín.
Cũng như những người thuộc diện từ F1 đến F5 sẽ đều được định vị trên bản đồ.
Theo ông Giật.
Việc theo dõi thông tin dịch bệnh từ các kênh chính thống cũng là cách để góp phần không để dịch lây lan.
Nói chung là khi tôi nghe trên mạng và tin đồn về Hà Nội phong tỏa.
Về dịch cúm Covid 19 này.
Nhưng theo tôi để ý theo dõi trên đài thì Tiếng nói Việt Nam hoặc vô tuyến truyền hình.
Hoặc là các báo chính thống thì không có.
Cho nên là tôi không tin tưởng.
Không tin vào những lời đồn đại gây hoang mang cho quần chúng.
Tính đến ngày 15 tháng 3, công an các đơn vị địa phương trong cả nước đã xác minh làm việc.
Với hơn 650 trường hợp đưa tin sai sự thật, xử phạt vi phạm hành chính gần 150 người.
Việc cơ quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp đăng tải và chia sẻ thông tin giả về dịch bệnh.
Khiến cư dân mạng đồng tình.
Đề nghị cơ quan chức năng và công an cần xử lý triệt để nghiêm minh.
Đừng để phát tán các thông tin thất thiệt, làm ảnh hưởng đến công tác chống dịch của cả nước.
Hiện nay những đối tượng tung tin thất thiệt trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận rất nhiều.
Cứ phải xử phạt thật nặng và công khai danh tính để làm gương.
Những thông tin bị thổi phồng.
Những lời đồn đại vô căn cứ về phương thức lây nhiễm.
Về số ca dương tính đã gieo rắc nỗi sợ hãi lên không ít người dân.
Trong thời đại thông tin đang phát triển.
Người dân và các ban ngành.
Không chỉ chiến đấu với dịch bệnh.
Mà còn phải chống đỡ, ngăn chặn với những tin đồn vô căn cứ. Là hàng ngày nhận được rất là nhiều các cái cuộc điện thoại chỉ để hỏi xem thế bệnh nhân chết chưa. Tôi nghĩ rằng cái điều đấy nó rất là vô lý và mình không thể mất thời gian vào cái việc đi giải thích một cái điều hoàn toàn không có. Đó, không, hoàn toàn không có. Rồi còn những cái vấn đề.
Ví dụ như là vấn đề về chỗ này bùng phát dịch rồi, sắp sửa đóng cửa thành phố đến nơi, vân vân. Toàn là tin giả cả và nó gây cái sự hoảng loạn không cần thiết cũng như là mất thời gian cho cái việc đi giải thích.
Cũng như là.
Ảnh hưởng rất nhiều đến những người trực tiếp tham gia làm công tác phòng chống dịch.
Một thông tin sai lệch.
Một lời đồn về dịch bệnh được tung ra.
Có thể tác động trực tiếp đến nỗ lực phòng chống dịch bệnh của chính phủ và người dân.
Việc tỉnh táo trong lúc đọc và tiếp nhận thông tin.
Là hành động thiết thực.
Mà ai cũng có thể làm để chung tay ngăn chặn đại dịch nguy hiểm này.
Và thông tin từ cơ quan báo chí.
Cổng thông tin điện tử chính thống.
Chính là lựa chọn đúng đắn.
Của khán giả.
Thành phố chưa đưa ra bất kỳ thông tin nào về việc phong tỏa thành phố.
Đồng thời hàng hóa đủ cung ứng phục vụ cho người dân.
Trong thời gian dài.
Và duy trì giá cả ổn định.
Và tính cho đến nay thì khu vực cách ly tại phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội đã đủ thời gian cách ly 14 ngày.
Trong tối ngày hôm nay thì khu vực này sẽ dỡ bỏ lệnh cách ly một phần.
Trước khi tiến hành phun thuốc khử khuẩn lần cuối.
Đó là thông tin được đưa ra vào cuộc họp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Vừa diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo cho biết.
Tại Hà Nội hiện ghi nhận 25 trường hợp dương tính với COVID-19 và chưa có trường hợp tử vong.
Số ca mắc bệnh tại Hà Nội trong những ngày qua tăng.
Trong xu hướng chung của cả nước.
Các ca mắc đều có nguồn gốc rõ ràng.
Và chủ yếu là xâm nhập từ các nước về.
Trong thời gian tới, Hà Nội sẽ kích hoạt thêm nhiều điểm cách ly tập trung.
Khu cách ly thành phố có thể đón 20.000 người Việt Nam từ nước ngoài về.
Hiện Hà Nội cũng đang tính phương án sử dụng khách sạn.
Để bố trí cách ly cho một số khách nước ngoài và cá nhân có nhu cầu.

Và tới thì có trường đại học FPT và cả trường đại học quốc gia trên Láng Hòa Lạc. Chúng ta có thể kích hoạt tất cả.
Số điều kiện này. Và chúng ta cũng đang chuẩn bị cái cơ sở vật chất, đó là tại các cái khách sạn ở trên địa bàn.
Thì đấy là để chúng ta đảm bảo đủ theo cái tinh thần chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
thông tin về hai trường hợp bệnh nhân số tám nghìn sáu trăm tám mươi bảy
Chủ tịch Hà Nội cho biết đây là hai trường hợp được xác định vào tối ngày 18 tháng 3.
Vào tối 19 tháng 3 đã xác định dương tính.
Đến nay đã xác định có 96 trường hợp tại bệnh viện Bạch Mai là F2.
Sĩ đang được cách ly tại chỗ.
Ngoài ra có 13 người thân của hai trường hợp được đi cách ly tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Tất cả các trường hợp này đã lấy mẫu và bước đầu âm tính.
Còn 146 trường hợp F2 ngoài xã hội.
Các quận huyện giả soát để cách ly 14 ngày và được theo dõi một cách chặt chẽ.
Cũng tại cuộc họp.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Bác bỏ các tin đồn thất thiệt.
và giao công an tp hà nội khẩn trương điều tra làm rõ nguồn gốc các tin đồn xử lý nghiêm
chủ tịch ubnd tp hà nội khẩn trương điều tra làm rõ nguồn gốc các tin đồn xử lý nghiêm

Liên quan đến việc cách ly tại Bệnh viện Hồng Ngọc.
Thành phố cho biết tất cả các trường hợp bác sĩ, nhân viên y tế tại Bệnh viện Hồng Ngọc F1, F2.
Tiếp xúc với bệnh nhân số 17 đều đã cho kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 sau 14 ngày cách ly.
Như vậy, các trường hợp này đã kết thúc thời gian cách ly và Bệnh viện Hồng Ngọc đồng thời hết thời gian phong tỏa.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là phố Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã được dỡ bỏ lệnh cách ly.
Sau 14 ngày bị phong tỏa và không phát hiện ca nhiễm mới.
Phóng viên Mạnh Tùng của truyền hình Công an Nhân dân hiện nay đang có mặt tại phố Trúc Bạch.
Sẽ trực tiếp gửi đến quý vị những hình ảnh của con phố và cảm xúc của người dân ở nơi đây.
Nơi vừa trở lại cuộc sống bình thường.
Xin mời phóng viên Mạnh Tùng.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị và các bạn.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại khu phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội.
Và như vậy thì chỉ sau 14 ngày cách ly.
Tại khu vực này, cách đây ít phút, lực lượng chức năng đã chính thức dỡ bỏ hàng rào cách ly khu vực này.
Và theo ghi nhận thực tế thì sau khi.
Tại khu vực cách ly được gỡ bỏ.
Thì người dân đã tỏ ra hết sức vui mừng.
Thưa bà thì bà có thể cho khán giả.
Quý vị khán giả biết là cái cảm xúc của mình là sau khi được dỡ bỏ cách ly là đang được mình nghĩ suy.
Thế nào?
Tất cả mọi người đều chờ đợi.
Sau khi mà được nghe tin.
Trên truyền hình mà.
Các cán bộ vào họp khẩn cấp.
Thì mọi người cũng đã.
Đã biết được.
Chính thức là ngày hôm nay được.
Dỡ bỏ hàng rào.
Và mọi người mừng vui, coi như là đã cứ.
Trước cửa ủy ban.
Và người nào cũng rất là.
Tay bắt mặt mừng.
Vui sướng lắm.
Vỡ òa ra khi mà.
Bắt đầu là ra để.
Và các cháu nhỏ thì cầm cờ chạy.
Cầm cờ đỏ sao vàng chạy.
Thế còn người già chúng tôi thì cứ vỗ tay hoan hô.
Vâng, thưa bà thì trong thời gian vừa qua ấy,
Thì sau 14 ngày thì bà có thể chia sẻ một chút.
Là về cái công tác hỗ trợ người dân đã được lực lượng công an.
Cũng như là chính quyền địa phương là triển khai như nào? Vâng.
Tất cả trong 14 ngày đó thì.
Và các ban ngành đoàn thể.
Cùng với lại.
Các chiến sĩ công an.
Rồi bên y tế.
Các bác sĩ.
Thì rất là thân thương với chúng tôi.
Và rất quan tâm người già.
Và các cháu nhỏ.
nhìn nhau thì chúng tôi cứ rất là tự nhiên
chúng tôi cứ ra tay này
Chào các chiến sĩ.
Anh dũng trên mặt trận chống dịch Covid-19.
Các chú công an rồi là.
Các bác sĩ.
Gật đầu chào.
Tự nhiên chúng tôi lại thấy là.
Rất là đoàn kết.
Mà thân thương nhau.
Tất cả với mọi người đều là.
Ai cũng phấn khởi bảo.
Thế này thì.
Đảng và Nhà nước quan tâm quá.
Chính phủ quan tâm quá.
Các ban ngành của ủy ban phường.
Quan tâm quá.
Và mọi người cũng cảm động lắm.
Khu phố Trúc Bạch của mình cũng là một trong những khu phố đang được vừa mới gỡ bỏ lệnh cách ly.
Và còn rất nhiều khu phố khác vẫn đang là.
Đang trong diện phải cách ly toàn bộ.
Vậy thì bà có cái.
Nhắn nhủ hay có cái chia sẻ gì đến người dân đang thực hiện.
viện pháp cách ly theo quy định của bộ y tế không ạ
Thì tất cả.
Các quý vị, các bác.
Đang ở trong diện cách ly.
Thì cứ tin tưởng.
Đảng, chính phủ, nhà nước mình.
Và tất cả các ban ngành từ.
Ương đến địa phương.
Đều là quan tâm.
Quan tâm đến người già và trẻ nhỏ.
Thì cứ là.
Chia sẻ lẫn nhau. Vâng.
Con xin cảm ơn bà.
Thưa quý bạn, thì theo dự kiến của các cơ quan chức năng.
Thì tại khu phố Trúc Bạch này.
các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục công tác phòng chống dịch bệnh
Và theo một thông tin mới nhất thì trong thời gian sớm nhất vào tối nay hoặc là đầu giờ sáng mai.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục.
Biện pháp phun khử khuẩn trên khu phố.
Vâng, những cái thông tin về phòng chống dịch bệnh Covid-19 sẽ được chúng tôi.
Chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin trở lại trường quay.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Mạnh Tùng về những thông tin mà anh vừa cung cấp tới quý khán giả.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng là thêm một con phố được gỡ bỏ lệnh cách ly.
Thêm một bệnh nhân được xuất viện.
Và đây chính là kết quả đáng ghi nhận.
Cho thấy nước ta đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Luôn có những giải pháp kịp thời và phù hợp, toàn diện.
Và quyết liệt trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó cùng với sự nỗ lực của các ban ngành thì lực lượng công an đã vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Quyết liệt nhất.
Để cùng với cả nước ngăn chặn dịch bệnh một cách hiệu quả.
Chuyển sang một thông tin liên quan đến tình trạng.
Hạn hán xâm nhập mặn.
Nhằm chia sẻ những khó khăn của nhân dân trong việc thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Do hạn mặn kéo dài.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong những ngày vừa qua thì đội xe cứu hỏa của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bến Tre.
Đã có thêm một nhiệm vụ mới.
Đó là chở nước ngọt đến với người dân.
Tình trạng xâm nhập mặn gắt.
Những giọt nước ngọt đến với người dân vào điểm này.
Vào thời điểm này thì.
Quý giá hơn bao giờ hết.
Để thực hiện chương trình cấp nước ngọt cho người dân, trong tuần qua, từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 20 tháng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Bến Tre.
Đã tổ chức 36 lượt xe chữa cháy với sự tham gia của 144 lượt cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện việc lấy và vận chuyển nước ngọt từ các xà lan neo đậu tại cảng Giao Long và sông Bến Tre.
Cung cấp cho người dân thuộc các xã phường trên địa bàn thành phố Bến Tre.
Và một số xã giáp ranh của huyện Châu Thành.
Bệnh viện Nguyễn Đình Chiểu.
Với tổng số 190 mét khối nước ngọt.
Đồng thời sẵn sàng bố trí lực lượng và phương tiện.
Như xe chở nước chuyên dụng, máy bơm, đường dây.
Để vận chuyển nguồn nước ngọt từ các mạnh thường quân hỗ trợ cung ứng cho người dân.
Bến Tre là một trong những cái tỉnh của khu vực đồng bằng sông Cửu Long chịu ảnh hưởng rất lớn của cái đợt hạn mặn vừa rồi.
Và cái vấn đề nhiễm mặn đó nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới công tác điều trị của bệnh viện, đặc biệt là cái khoa trọng điểm, tức là.
Khu vực thận nhân tạo.
Bên 114, bên phòng cháy chữa cháy cũng đã rất tích cực trong cái công tác hỗ trợ này.
Hàng ngày chúng tôi đều nhận được cái.
Cái lượng nước ngọt từ.
Các cái xe chuyên dụng là khoảng từ 1 đến 2 xe.
Để phục vụ cho công tác điều trị.
Và vì vậy chúng tôi rất là cảm kích khi đã được bên đơn vị phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Giúp hỗ trợ bằng cho cái phương tiện chuyên dụng.
Cung cấp nước cho cái khu vực.
Nước RO để phục vụ cho cái đơn vị.
Thận nhân tạo.
Cùng với hoạt động của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Đoàn thanh niên Công an tỉnh Bến Tre cũng đã vận động các mạnh thường quân.
chở 150 khối nước ngọt từ đầu nguồn về.
Cấp phát miễn phí cho người dân tại xã Phú Đức, huyện Châu Thành.
Phối hợp với các tri đoàn, các đơn vị nghiệp vụ.
Đoàn thanh niên các cấp tặng 50 phần quà, 250 thùng nước loại 20, 30 lít cho người dân.
Qua đó tuyên truyền đến người dân việc sử dụng tiết kiệm nước ngọt.
Chủ động trữ nước.
Hiện nay thì đang trong cái cao điểm.
Của mùa khô.
Rồi hạn mặn.
Cho nên là đặt ra cho cái công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên địa bàn tỉnh Bến Tre nhiều cái nhiệm vụ.
Trong đó thì thực hiện cái chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân tỉnh.
Và ban giám đốc công an tỉnh.
Thì đơn vị cũng đã tổ chức.
Cái việc vận chuyển.
Cung cấp cái.
Để chống cái hạn mặn cho bà con.
Trên cái địa bàn.
Và đơn vị cũng xác định đây là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Bến Tre.
Sẽ tiếp tục sử dụng xe chữa cháy và cử cán bộ lấy và cung cấp nước sinh hoạt cho nhân dân các địa phương trên địa bàn.
Thiếu nước nghiêm trọng.
Nhằm giảm bớt phần nào khó khăn của bà con.
Trong đợt hạn mặn năm nay.
Qua đó xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó.
giữa cán bộ chiến sĩ công an với nhân dân.